Số người lây nhiễm virus corona chủng mới gây dịch COVID-19 đã vượt qua con số 80.000 người.
Trong số đó có 2.701 ca tử vong trên toàn thế giới.
Riêng tại Hàn Quốc đã tăng lên 893 ca mắc và hiện đã có 9 ca tử vong.
Còn tại Trung Quốc, số ca tử vong trong ngày hôm qua thấp nhất trong vòng 2 tuần trở lại đây.
Trung Quốc có thêm 71 ca tử vong, giảm mạnh so với 149 ca trong báo cáo hôm qua.
Đây là số ca tử vong trong ngày thấp nhất ở Trung Quốc trong vòng 2 tuần qua.
Hàn Quốc có thêm 60 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca nhiễm lên 893 ca, đồng thời ghi nhận thêm một ca tử vong.
Trong số các hành khách được sơ tán từ du thuyền Diamond Princess cũng đã ghi nhận thêm một ca tử vong.
Trong khi đó, Italia đã có 231 ca nhiễm bệnh.